Kính thưa quý vị, sáng nay ngày 3 tháng 2, Ban Công binh Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Cà Mau.
Phối hợp với Ban chỉ huy quân sự huyện U Minh thu gom quả bom nặng khoảng 250 kg.
Ở khóm 1, thị trấn U Minh, huyện U Minh.
Và đây là quả bom còn sót lại sau chiến tranh do người dân phát hiện.
Quả bom này được ông Phạm Văn Thật ở khóm 1 thị trấn U Minh phát hiện.
Khi thuê máy cuốc nạo vét vuông tôm ở khu vực vườn nhà.
Tình trạng quả bom khi phát hiện còn nguyên vẹn.
Theo xác định của các chiến sĩ công binh, loại quả bom MK82 có chiều dài 1,6 m.
Đường kính 30 cm, tổng trọng lượng khoảng 250 kg, được quân đội Mỹ ném xuống.
Trong cuộc chiến tranh xâm lược miền Nam Việt Nam và còn sót lại.
Quả bom đã được ban công binh Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh xử lý an toàn.
Thu gom và vận chuyển về tập kết tại hầm chứa các loại đạn vật liệu nổ, quỹ nổ.
Để xử lý theo quy định.
Việc thu gom thành công quả bom kịp thời của lực lượng mang công binh tỉnh.
Giúp cho người dân trong khu vực yên tâm lao động sản xuất.
Tránh được sự hoang mang gây tâm lý lo lắng cho người dân địa phương.